Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa cứu nạn thành công 8 thuyền viên trên tàu cá BD 99939 TS.
Và đang khẩn trương đưa các ngư dân về đảo Phú Quý, Bình Thuận để chăm sóc sức khỏe.
Ngay sau khi nhận được thông tin, vùng cảnh sát biển số 3 đã điều động tàu cảnh sát biển 9001.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực đảo Phú Quý cơ động ra vị trí cứu tàu bị nạn.
Sau hơn 6 giờ hành trình trong điều kiện sóng to gió lớn, đến 12 giờ 30, tàu cảnh sát biển 9001.
Đã tiếp cận được tàu BD 99939 TS. Cán bộ chiến sĩ trên tàu nhanh chóng triển khai các phương án cứu nạn.
Tổ chức đưa toàn bộ ngư dân trên tàu cá BD 99939 TS sang tàu cảnh sát biển.
9001 tổ chức chăm sóc y tế, động viên tinh thần. Đến 15 giờ cùng ngày, công tác cứu nạn 8 ngư dân đã được hoàn tất.
Đảm bảo an toàn, hiện tình hình sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định.
Tàu cảnh sát biển 9001 đang đưa 8 ngư dân về đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.